Khu vực miền Bắc đang đón một đợt không khí lạnh nhẹ, nhiệt độ từ 22 cho đến 25 độ C, mức nhiệt giảm không đáng kể.
Thế nhưng điều đáng lưu ý là đợt lạnh này sẽ gây ra mưa lớn tại Bắc Bộ, ảnh hưởng tới cả khu vực Bắc Trung Bộ.
Đợt mưa này dự báo sẽ kéo dài trong vòng 3 ngày.
Có thể nói tình hình thời tiết như vậy khá bất lợi cho việc di chuyển trong những ngày tới.
Trong khi đó tại Nam Bộ thì cũng bắt đầu sang mùa mưa với đặc trưng hai kiểu thời tiết trong một ngày.
Buổi sáng thì nắng và chiều thì có mưa.
Quý vị lưu ý tình trạng ngập nước tắc đường trên các con phố sẽ quay trở lại.